Thưa quý vị, sau nhiều ngày nỗ lực truy tìm, vào lúc 1 giờ 45 phút sáng nay, lực lượng chức năng đã bắt được hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng khi cả hai đang lẩn trốn ở vùng rừng núi thuộc xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà, cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn khỏi trại giam, Ban giám thị trại giam Xuân Hà, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã thông tin cho các lực lượng chức năng và người dân biết để đề phòng, phối hợp truy bắt.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ở nhiều đơn vị địa phương triển khai truy tìm phạm nhân vượt trại.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chốt chặn kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn tỉnh nhằm ngăn chặn hai đối tượng trốn ra khỏi địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng nhận định hai phạm nhân chưa ra khỏi huyện Cẩm Xuyên mà có thể lẩn trốn ở các xã Cẩm Hà, Cẩm Lạc thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Các đơn vị đã nhanh chóng khoanh vùng, huy động tổng lực truy bắt nhanh hai đối tượng.
Như vậy, sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm truy bắt, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng trốn trại, ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành khởi tố vụ mua thuốc pháo về chế tạo pháo gây nổ lớn, khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Cơ quan công an đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Linh về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra, Linh thuê nhà bỏ không của gia đình ông Trần Văn Chính để ở từ giữa tháng 11 năm 2000.
Khi xem trên mạng xã hội, Linh biết cách chế tạo pháo nổ nên đã đặt mua thuốc pháo, dây cháy chậm và vỏ pháo trên mạng xã hội, chế tạo pháo để bán kiếm lời.
Sau đó Linh có thuê hai người làm công việc lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo, đóng gói đơn hàng.
Khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, khi những người trên đang lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo thì xảy ra vụ nổ lớn.
Hậu quả, hai người phụ nữ tử vong tại chỗ. Thời điểm xảy ra vụ việc có cháu bé ở đó, may mắn là cháu chỉ bị xây sát nhẹ.
Vụ nổ khiến tài sản của gia đình ông Chính và một số hộ xung quanh bị hư hỏng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nguyễn Văn Linh đã đến trụ sở công an huyện Kim Sơn đầu thú.
Sau gần 48 tiếng đồng hồ đấu tranh truy vết, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Văn Ngăn, trú tại tỉnh Lai Châu về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trước đó, chiều ngày 5 tháng 12, Công an thị xã Sapa nhận được tin báo của anh Hạng A Gà, trú tại tỉnh Lai Châu về việc phát hiện mẹ đẻ là bà Cư Thị Dế.
Trú tại thị xã Sapa chết trên đồi thuộc khu vực tổ 2, phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát đã tìm được nơi đối tượng bán xe máy của nạn nhân và xác định đối tượng nghi vấn là Lò Văn Ngân, đối tượng nghiện ma túy lâu năm và đã có hai tiền án.
Đến khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, Lò Văn Ngân đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ khi đang chạy trốn tại khu vực biên giới thuộc phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, Ngân khai nhận do nghiện ma túy và cần tiền tiêu xài nên đã đi bộ nhằm trộm cắp tài sản. Vừa mắt ra. Sau nhiều lần vẫy xe đi nhờ bất thành thì Ngân được bà Cư Thị Dế cho đi nhờ. Rồi do địa chỉ giờ.
Lợi dụng lúc bà Dế mất cảnh giác, Ngân đã dùng đá đập nhiều nhát vào đầu nạn nhân rồi cướp đi một xe máy, một điện thoại và 410.000 Việt Nam đồng.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Thuận tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình và các đơn vị có liên quan tiến hành kiểm đếm tang vật, phương tiện để xử lý nhóm đối tượng có dấu hiệu phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng, khai thác khoáng sản trái phép quy mô rất lớn trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Thưa quý vị, rạng sáng nay là hơn 150 cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Bình Thuận đã bí mật di chuyển chặng đường hơn 100 km để đến khu vực các đối tượng có cái biểu hiện là hoạt động là tuyển rửa kim loại trái phép.
Ở địa bàn giáp ranh với huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng. Do địa hình phức tạp và để đảm bảo các yếu tố bí mật bất ngờ thì thành viên ban chuyên án đã phải di chuyển trong đêm xuyên qua rừng để mà thực hiện các cái phương án đánh bắt.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 9 tháng 12, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh, Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Bình đồng loạt kiểm tra bắt quả tang 28 đối tượng đang phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng tại khu vực ngách đào giữa.
Thôn Tà Mon, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình. Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận và Đại tá Đinh Kim Lập, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an tỉnh, trực tiếp có mặt tại hiện trường chỉ đạo các mũi đánh án, vây bắt các đối tượng. Trong quá trình thu thập tài liệu chứng cứ.
Dấu vết của tội phạm thì chúng tôi phát hiện được một số vật chứng nghi là chất độc, chất cực độc. Nếu chất này mà thải ra môi trường thì ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cái môi trường sinh thái và đến cái cuộc sống của những người dân khi sử dụng nguồn nước.
Trên cái chứng cứ đó thì chúng tôi đã tiến hành củng cố chứng cứ và tiếp tục mở rộng thì phát hiện các hoạt động của đối tượng như khai thác khoáng sản và có dấu hiệu là khai thác khoáng sản trái phép.
Tại hiện trường, Công an tỉnh Bình Thuận thu giữ một lượng lớn mẫu vật kim loại màu vàng và nhiều bao hóa chất độc hại.
phục vụ cho việc diễn ra
Việc tuyển rửa kim loại nặng, cũng như hàng chục máy móc phương tiện liên quan như xe múc, máy xay đá, máy bơm, xe bán tải.
Đáng chú ý, khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại được đổ thẳng xuống nguồn nước suối dưới khe núi.
Ngành tài nguyên đã phối hợp với lực lượng công an và địa phương triển khai lấy 8 mẫu nước và 7 mẫu đất, 1 mẫu bùn.
Để phân tích thành phần tính chất của các mẫu để làm cơ sở để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt là chúng tôi thu được những cái tang vật mà có nhiều dấu hiệu phạm tội, như là có khả năng tới đây.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ, mục đích là nhằm răn đe, giáo dục, phòng ngừa cái tội phạm chung.
Đây là khu vực đồi núi hiểm trở, rộng khoảng 3 hectare, nằm sâu dưới thung lũng, cách xa với đường giao thông liên tỉnh giữa huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận và huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng.
Hiện công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục đấu.
công an tỉnh bình thuận đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của hai mươi tám đối tượng liên quan
Thưa quý vị, theo thông tin mà chúng tôi vừa nhận được thì sau khi đấu tranh đến chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Thuận đã xác định được kẻ chủ mưu cầm đầu trong nhóm đối tượng hoạt động tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng lớn, số lượng cực lớn nghi là vàng trái phép trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Từ đầu tháng 11 đến nay, nhiều khu vực ở Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc thường xuyên chìm trong bầu không khí trắng đục mịt mù của sương và khói bụi.
Cùng thời điểm này, IQAir, ứng dụng theo dõi chất lượng không khí trên toàn thế giới, xếp thủ đô Hà Nội ô nhiễm không khí đứng đầu thế giới với chỉ số IQI trung bình 200 đơn vị.
Việc ô nhiễm không khí ở mức báo động đã và đang gây ảnh hưởng tới việc sinh hoạt hàng ngày cũng như sức khỏe của người dân thủ đô.
Thưa quý vị, mặc dù dịch Covid-19 đã không còn căng thẳng nữa, nhưng thời gian gần đây, chiếc khẩu trang này là vật bất ly thân của nhiều người dân tại Hà Nội khi đi ra khỏi nhà.
Chúng ta có thể thấy bầu trời Hà Nội luôn trong trạng thái có sương mù mặc dù đã gần tới trưa.
Chất lượng không khí ở thủ đô Hà Nội thời gian gần đây được đánh giá ở mức báo động.
10 giờ trưa, bầu không khí này hoàn toàn không phải sương mù mà là bụi.
Nhiều ngày gần đây, người dân Hà Nội không thấy rõ mặt trời.
Dù trời có nắng lên hay mưa xuống, chỉ cần 1-2 ngày sau, thành phố lại trở về với một lớp bụi bao phủ.
Không chỉ bụi ở ngoài, với những gia đình có nhà ở mặt đường thì dù không muốn cũng phải sống chung với bụi.
Việc sống chung với không khí khói bụi đã ảnh hưởng tới sức khỏe của nhiều người, đặc biệt là người cao tuổi.
nhiều ngày trưa bầu không khí ở thủ đô hà nội thời gian gần đây được đánh giá ở mức báo động
nhiều ngày trưa bầu không khí ở thủ đô hà nội thời gian gần đây được đánh giá ở mức bụi
Theo các chuyên gia, ô nhiễm không khí là tác nhân làm gia tăng các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt như viêm mũi dị ứng, bệnh xoang, bệnh viêm phế quản.
Ngoài ra, đây còn là môi trường khiến cho virus phát triển, dịch bệnh dễ lây lan.
nhiều ngày trưa bầu không khí ở thủ đô hà nội thời gian gần đây được đánh giá ở mức báo động

Với Nguyễn Thị Đẹp, 59 tuổi, về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 25 tháng 10 năm 2023, Công an tỉnh Trà Vinh tiếp nhận thông tin.
Từ người dân phản ánh qua đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh về việc Đẹp có hành vi cho vay lãi nặng.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra đã tập trung làm rõ và chứng minh được.
Thời gian từ ngày 4 tháng 5 năm 2022 đến ngày 19 tháng 8 năm 2022.
Đẹp cho một người dân trên địa bàn thành phố Trà Vinh vay 5 lần với tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Với lãi suất 109,5% đến 200,75% một năm, vượt trên 5 lần đến 10 lần so với mức lãi suất.
Do Bộ Luật Dân sự quy định và thu lợi bất chính với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Đẹp, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ số tiền 268,2 triệu đồng.
Và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở.
Rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Thuận vừa triệt phá thành công điểm khai thác khoáng sản trái phép.
Quy mô lớn trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 9 tháng 12, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với lực lượng chức năng.
Đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang 28 đối tượng đang phân loại tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng.
Tại khu vực thôn Tà Mon, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Tại hiện trường, công an tỉnh Bình Thuận thu giữ một lượng lớn mẫu vật kim loại màu vàng.
Và nhiều bao hóa chất độc hại phục vụ cho việc tuyển rửa kim loại nặng.
Cũng như là hàng chục máy móc, phương tiện liên quan như xe múc, máy xay đá, máy bơm, xe bán tải.
Đáng chú ý là khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại.
Được đổ thẳng xuống nguồn nước suối dưới khe núi.
Đây là khu vực đồi núi hiểm trở, rộng khoảng 3 hectare, nằm sâu dưới thung lũng.
Cách xa với đường giao thông liên tỉnh giữa huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận và huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của 28 đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, dưới sự giám sát của Cục Quản lý Thị trường thì lực lượng quản lý thị trường đã đồng loạt ra quân và kiểm tra.
Thu giữ gần 2.900 các sản phẩm, chủ yếu là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Tại 15 cơ sở kinh doanh trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Đội quản lý thị trường của thành phố Hà Nội đã chia thành nhiều đoàn và đột xuất kiểm tra nhiều điểm kinh doanh.
Thuộc bốn quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Gia Lâm và Hoài Đức.
Tại địa bàn trung tâm quận Hoàn Kiếm thì đội quản lý thị trường số 2 đã thu giữ gần 400 sản phẩm.
Là quần áo giả mạo thương hiệu nổi tiếng, đặc biệt ra quân kiểm tra tại chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Một trong những tụ điểm có tiếng về hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ tại miền Bắc phân phối đi cả nước.
Đội quản lý thị trường số 8 và số 14 đã thu giữ gần 2.000 sản phẩm là quần áo, giày dép mang các thương hiệu nổi tiếng.
Tương tự trên địa bàn huyện Hoài Đức, kiểm tra các cửa hàng hộ kinh doanh giày dép, quần áo, tổ công tác của đội quản lý thị trường số 24.
Cũng thu giữ hàng trăm sản phẩm là giấy dép giả mạo các nhãn hiệu đã đăng ký bảo hộ tại Việt Nam.
Hai đối tượng vận chuyển thuốc lá nhập lậu vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Tối ngày 8 tháng 12, tổ công tác phát hiện xe ô tô tải có nhiều nghi vấn nên dừng phương tiện để kiểm tra, phát hiện trên xe có nhiều thùng cắt tông.
Bên trong chứa 27.500 bao thuốc lá điếu các loại.
Hai người thanh niên trên xe là Hà Sơn Vũ và Dương Mạnh Tuyền không xuất trình được các giấy tờ liên quan nguồn gốc số thuốc lá trên và khai nhận trước đó.
Vũ được một người quen gọi điện thuê vận chuyển thuốc lá từ xã Trảng Bàng đi giao đến thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Với tiền công là 1,5 triệu đồng một chuyến.
Được biết đây là chuyến hàng thứ ba cả hai đã cùng nhau vận chuyển hàng lậu.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh mà còn tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Thời gian vừa qua, cùng với lực lượng công an đã tập trung đấu tranh mạnh và kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi buôn bán thực phẩm bẩn.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, kém chất lượng và góp phần ổn định thị trường, tạo tâm lý yên tâm cho người tiêu dùng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên INTV Hà Nam.
Hơn 6 tấn mỡ động vật chưa qua chế biến và dầu mỡ động vật dạng lỏng đã qua chế biến cùng nội tạng động vật.
Có hiện tượng biến sắc, bốc mùi hôi thối nồng nặc, được chứa trong các két nhựa, thùng nhựa chất đống trên sân.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có biện pháp bảo quản che chắn và không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Được chủ cơ sở này thu gom trôi nổi tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh về sơ chế chế biến để bán ra thị trường.
Thì bị cơ quan công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ. Thời gian vừa qua.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị để tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Ban hành văn bản chỉ đạo hệ lực lượng tiến hành rà soát các cơ sở, các địa điểm tập kết hàng.
Có dấu hiệu vi phạm về hàng giả, hàng nhái, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là trong thời gian tới thì dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn đang cận kề.
Thì nhu cầu tiêu thụ thực phẩm của người dân tăng cao.
Vì vậy là chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng, tập trung tất cả các biện pháp.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn để đấu tranh mạnh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh để góp phần đảm bảo an ninh an toàn thực phẩm của tỉnh nhà.
Để chủ động phát hiện và xử lý các loại thực phẩm bẩn kém chất lượng vận chuyển vào địa bàn tỉnh Hà Nam tiêu thụ.
Công an tỉnh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức trong quần chúng nhân dân.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các ngành chức năng tập trung kiểm tra phương tiện vận chuyển.
Các chợ trung tâm, đầu mối, điểm tập kết hàng, kho đông lạnh, cơ sở kinh doanh.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những hành vi buôn bán vận chuyển thực phẩm bẩn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo thống kê, từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện.
Và xử lý trên 130 vụ vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm, xử phạt trên 650 triệu đồng.
Trong thời gian qua thì chúng tôi đã phối hợp với các lực lượng kiểm tra, phát hiện và ra quyết định xử phạt.
Trên 20 vụ về thực phẩm bẩn là tổng số tiền xử phạt gần 100 triệu đồng.
Trong thời gian tới, dịp Tết Nguyên đán sắp tới thì chúng tôi cũng khuyến cáo với bà con.
Toàn thể quần chúng nhân dân khi đi mua thực phẩm thì nên lựa chọn những thực phẩm là có tem nhãn mác.
Nguồn gốc cụ thể, tránh xa những cái thực phẩm mà không rõ nhãn mác, nguồn gốc.
Khi phát hiện những thực phẩm bẩn nói trên thì cũng đề nghị với bà con là liên hệ ngay với lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường hoặc là chính quyền địa.
Phương nơi gần nhất để được phát hiện xử lý kịp thời.
Chỉ còn gần 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Đây cũng là thời điểm nhu cầu.
Tiêu thụ thực phẩm tăng cao. Vì vậy, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh, bắt giữ, xử lý, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Để trở thành người tiêu dùng thông minh, cần lựa chọn các cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Có uy tín, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, kiên quyết nói không với thực phẩm trôi nổi.
Không có nguồn gốc xuất xứ và ham rẻ, gây ảnh hưởng đến sức khỏe bản thân.
Và gia đình.
Thưa quý vị, nền tảng du lịch trực tuyến Agoda vừa công bố báo cáo dữ liệu tìm kiếm.
Năm 2023, trong đó thì cho thấy sự gia tăng đáng kể các tìm kiếm du lịch liên quan đến Việt Nam.
Dữ liệu tìm kiếm năm 2023 của nền tảng du lịch trực tuyến Agoda cho thấy xu hướng xê dịch.
Của du khách quốc tế đến Việt Nam.
Và cả du khách Việt Nam muốn khám phá các điểm đến toàn cầu đều tăng. Cụ thể.
Nghiên cứu đã chỉ ra mức tăng trưởng lên đến 298% so với cùng kỳ năm trước trong kết quả tìm kiếm điểm.
Đến tại Việt Nam. Theo đó, top 5 quốc gia có lượt tìm kiếm đến Việt Nam nhiều nhất lần lượt là Hàn.
Quốc, Mỹ, Nhật Bản, Thái Lan, Singapore. Với du lịch trong nước, du khách Việt dành nhiều quan.
Tâm lần lượt tới thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu, Đà.

Cục Hàng không vừa có chỉ thị yêu cầu các hãng hàng không trong nước xây dựng kế hoạch tăng chuyến.
Bay dịp Tết cũng như là lễ hội Xuân Giáp Thìn 2024, đặc biệt trong giai đoạn cao điểm.
Theo đó, các hãng bố trí các chuyến bay khai thác buổi đêm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trên.
Cơ sở phù hợp với hạ tầng hàng không và công tác bảo đảm an ninh an toàn, các hãng cũng cần phải.
Xây dựng kế hoạch biện pháp kiểm soát giảm đến mức thấp nhất việc bị chậm, hủy chuyến bay.
Không để hành khách đi máy bay về quê ăn Tết chậm do thiếu phương tiện vận chuyển.
Đối với các đơn vị cung cấp dịch vụ mặt đất và đơn vị cung cấp dịch vụ hàng không.
Nhà chức trách hàng không yêu cầu xây dựng kế hoạch, phương án, biện pháp cụ thể.
Đảm bảo khả năng cung cấp dịch vụ trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị và các bạn, chơi hoa ngày Tết là một nhu cầu không thể thiếu của người dân.
Nhất là tại các đô thị lớn. Trong các loại hoa Tết thì hoa lan thường được lựa.
Chọn bởi có vẻ ngoài sang trọng, cây tươi lâu, hoa nở trong thời gian dài.
Hiện chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, trên các trang trại hoa lan tại huyện Mê.
Linh, thành phố Hà Nội, một số nhà vườn đang khẩn trương cho mùa thu hoạch lớn nhất trong năm.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Những ngày này, nhân viên tại trang trại hoa Mê Linh đang tất bật ươm hoa để chuẩn bị vào vụ Tết.
Nguyên đán. Các khâu xử lý về nhiệt độ, chăm sóc hoa được nhân viên tại trang trại xử lý kỹ càng để.
Bảo đảm hoa nở đúng vụ, lên màu đẹp, dáng cây cứng cáp hơn.

các đơn hàng chủ yếu đến từ các tỉnh phía bắc như thái nguyên phú thọ yên bái

Cũng như gần như là phát triển tương đối là đến 90% rồi. Tất cả các cây.

Nhà vườn đã nhận được những đơn đặt hàng từ sớm. Các đơn hàng chủ yếu đến từ các tỉnh phía Bắc như Thái Nguyên, Phú Thọ, Yên Bái. So với cùng kỳ năm ngoái thì năm nay bên Farm nhập tăng thêm 1 vạn cây. Thì năm 2022 thì là 5 vạn, năm 2023 là 6 vạn cây. So với giá thành cây giống và các nguyên vật liệu đã do với năm ngoái thì năm nay được có tăng một chút.
Hoa lan có đến hàng trăm loài, từ những loài phổ biến đến những loài lan rừng quý hiếm, đẹp tinh tế.
Có giá từ 200.000 đồng đến 3 triệu đồng một chậu.
Nhưng người chơi tìm mua nhiều nhất là loại lan hồ điệp, đenro, nghinh xuân, vũ nữ, rẻ hạt.
Vì sự đa dạng về màu sắc và giá cả hợp lý, từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng một chậu.
Dù có rất nhiều màu sắc nhưng khách mua vẫn chuộng nhất là hoa lan màu đỏ hoặc vàng.
Bởi theo quan niệm của người phương Đông.
Hai màu này tượng trưng cho sự may mắn, phúc lộc đầu năm.
Hồng. Mỗi năm thì sẽ có một vài cái giống mới để phù hợp với lại cái nhu cầu của khách hàng. Hoa lan ngày nay không phải là loài hoa chỉ dành cho các tầng lớp quý tộc vua chúa, mà là loài hoa của mọi nhà.
Với hương thơm thanh khiết nhưng chẳng kém phần nồng nàn.
Hoa lan đang dần chiếm được sự yêu thích của nhiều người, nhất là mỗi khi Tết đến xuân về.